Hệ thống y tế đồng bằng sông Hồng, cả tuyến y tế cơ sở, tuyến các bệnh viện tỉnh và tuyến các bệnh viện trung ương.
Đều đang bộc lộ những bất cập về hạ tầng, về chế độ đãi ngộ y bác sĩ, về đầu tư mở rộng.
Trong tình hình đó, nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị đề ra mục tiêu nâng cao chất lượng khám chữa bệnh của cả ba tuyến y tế.
Đây là nhiệm vụ không hề dễ dàng với Bộ Y tế và chính quyền các tỉnh thành ở đồng bằng sông Hồng.
Đáp ứng những nhiệm vụ vừa nêu, xin mời quý vị cùng theo dõi buổi tọa đàm với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Lê Thu Hằng, Phó Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Y tế. Trước hết, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Lê Thu Hằng đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Lê Thu Hằng, câu hỏi đầu tiên mà chương trình muốn dành cho bà đó là.
Nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị đã đề ra nhiệm vụ phát triển hệ thống y tế đồng bằng sông Hồng.
Theo quy hoạch bảo đảm tính bình đẳng toàn dân và có chất lượng cao.
Vậy thì ngành y tế đã có kế hoạch như thế nào để có thể thực hiện nhiệm vụ này?
Như chúng ta đã biết, ngày 23 tháng 11 năm 2022, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 30.
Về phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo quốc phòng an ninh vùng đồng bằng sông Hồng đến 2030 và tầm nhìn 20.
Trong đó thì đã có xác định những cái định hướng ưu tiên lâu dài đối với lĩnh vực y tế dân số của từng tỉnh vùng đồng bằng sông Hồng.
Và theo đó thì cần phát triển ở khu vực đồng bằng sông Hồng trở thành cái trung tâm hàng đầu.
Của cả nước về lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe với những cái hệ thống y tế hiện đại, đồng bộ và cân đối.
Dựa trên nền tảng bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân và bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Và để thực hiện thành công những cái định hướng trong chiến lược thì một vấn đề hết sức quan trọng có thể coi là tiên quyết.
Đó là cái việc mà xác định những cái ưu tiên trong lĩnh vực đầu tư cụ thể và trong một cái khuôn khổ có tính chất pháp lý cao.
Ràng buộc của các sở mạng lưới y tế.
Dân số của từng tỉnh trong vùng đồng bằng sông Hồng cũng như toàn bộ vùng đồng bằng sông Hồng.
Trong thời gian vừa qua, Bộ Y tế đã phối hợp rất là chặt chẽ cùng với các bộ ngành liên quan và các địa phương.
Để xây dựng và hoàn thiện cái quy hoạch tổng thể đến năm 20.
Trong đó thì bao gồm quy hoạch tổng thể quốc gia, quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng, quy hoạch ngành quốc gia.
Về lĩnh vực y tế như là quy hoạch mạng lưới cơ sở y tế đến 2030 và tầm nhìn 20.
Và đặc biệt là quy hoạch của các địa phương.
Và theo đó thì trong đó đã xác định rất là rõ về những cái phương hướng, mục tiêu và những nội dung ưu tiên.
Và những giải pháp cốt lõi để thực hiện việc phát triển những cái hệ thống y tế của các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Cũng như là hệ thống y tế của vùng đồng bằng sông Hồng trong mối liên kết hữu cơ.
Giữa các tỉnh, hệ thống y tế của các vùng khác trong cả nước.
Thưa bà, vậy trong thời gian tới, Bộ Y tế sẽ làm gì để thực hiện các mục tiêu đã đề ra?

Thực hiện những cái mục tiêu đã đề ra thì trong thời gian tới, Bộ Y tế sẽ phối hợp rất là chặt chẽ.
Cùng với các địa phương để xây dựng và ban hành kế hoạch hành động.
Cũng như là xây dựng các chương trình dự án và các giải pháp cốt lõi để thực hiện quy hoạch.
Trong đó đặc biệt chú trọng thứ nhất là cái việc mà hoàn thiện khung chính sách.
Đặc biệt là với các chính sách về quản trị, về đầu tư cũng như là tài chính.
Và thứ hai là triển khai về chiến lược phát triển và đào tạo nhân lực y tế.
Làm sao để nhân lực y tế đảm bảo về số lượng và chất lượng.
Ngày càng được nâng cao cũng như cơ cấu và phân bổ hợp lý.
Và thứ ba là tập trung huy động các nguồn lực từ ngân sách nhà nước.
Rồi từ các dự án vốn vay, dự án ODA cũng như là các dự án viện trợ không hoàn lại.
Và đặc biệt là các đầu tư từ tư nhân, các nguồn đầu tư từ tư nhân.
Và sử dụng hiệu quả cái nguồn lực cho công tác y tế.
Thứ tư là phát triển khoa học công nghệ trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thưa bà, trong năm 2023, Ban Bí thư đã ban hành.
Chỉ thị số 25 và Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 99.
Nhằm nâng cao năng lực y tế cơ sở và nó sẽ làm cho hệ thống y tế cơ sở thay đổi ra sao, thưa?
Công tác y tế cơ sở chỉ có thể làm tốt khi mà có sự phối hợp chặt chẽ.
Của Bộ Y tế và các địa phương.
Và trong đó thì vai trò chính của Bộ Y tế chủ yếu đó là việc.
Thứ nhất là hỗ trợ việc tạo ra các cửa mở chính sách.
Nhằm để mà củng cố.
Hoàn thiện và phát triển y tế cơ sở.
Thứ hai là việc mà ban hành, xây dựng các chương trình hướng dẫn về chuyên môn kỹ thuật.
Đối với công tác y tế cơ sở.
Thứ ba là huy động thêm các nguồn lực về tài chính, về kỹ thuật.
Để bổ sung, đặc biệt là với những địa phương khó khăn.
Để mà thực hiện các hoạt động và phát triển y tế cơ sở.
Cái việc mà triển khai thành công các chính sách về y tế cơ sở.
Thì chủ yếu vai trò nằm chính ở các địa phương.
Theo đó cái sự vào cuộc một cách tích cực.
Chủ động của cấp ủy Đảng, của các tổ chức Đảng.
Rồi là của chính quyền địa phương, toàn bộ hệ thống chính trị.
Cũng như cộng đồng dân cư trên địa phương đóng vai trò quyết định.
Và đặc biệt nhấn mạnh những cái điểm quan trọng.
Chỉ tiêu của y tế cơ sở vào trong cái chỉ tiêu sức khỏe.
Trong chiến lược kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Hàng năm, 5 năm và 10 năm.
Và thứ ba là công tác kiểm tra, giám sát.
Thứ tư là cái việc mà xây dựng và triển khai.
Các kế hoạch để củng cố, hoàn thiện và phát triển y tế cơ sở.
Thứ năm cho cái công tác y tế cơ sở và cái nguồn lực này phải đảm bảo là đầy đủ.
Thứ sáu là cái việc mà phối hợp liên ngành.
Thì làm sao mà có thể huy động được cái sự tham gia tích cực của cộng đồng dân cư.
Vào cái công tác y tế cơ sở.
Vậy tới đây thì Bộ Y tế sẽ triển khai kế hoạch gì?
Để có thể nâng cấp mạng lưới y tế cơ sở và y tế dự phòng ạ?
Trong thời gian qua cũng như là hiện nay thì Bộ Y tế hết sức nỗ lực.
Tích cực để tìm kiếm các nguồn đầu tư từ các dự án vốn vay của World Bank.
ADB cho 29 tỉnh thuộc vùng khó khăn.
Và đặc biệt gần đây thì có ba cái chương trình mục tiêu quốc gia.
Giảm nghèo bền vững, nông thôn mới và phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Và sau đại dịch Covid thì có chương trình phục hồi kinh tế.
Và đặc biệt là các dự án vốn vay viện trợ không hoàn lại.
Từ các tổ chức UN như là WHO, UNFPA, UNICEF.
Đây là những cái nguồn lực mà chúng tôi xác định là hết sức quan trọng.
Để hỗ trợ và nâng cấp đầu tư cho mạng lưới y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Bên cạnh đó thì Bộ Y tế cũng hết sức nỗ lực trong vấn đề hỗ trợ hợp tác kỹ thuật.
Tìm kiếm những cái hỗ trợ kỹ thuật về các nội dung chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Những cái mô hình mà có thể thấy là có hiệu quả.
Như là cái mô hình sàng lọc và quản lý bệnh không lây nhiễm tại cộng đồng mà phối hợp với Novartis.
Và thời gian tới thì Bộ Y tế cũng sẽ rất là tích cực trong vấn đề xây dựng.
Cũng như là tìm các giải pháp về đổi mới tài chính y tế.
Phát triển đào tạo nhân lực y tế chuyên biệt cho y tế cơ sở và y tế dự phòng.
Giúp các địa phương triển khai trên một diện rộng.
Cái mô hình cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu theo nguyên lý y học gia đình.
Chúng tôi có thể hy vọng là thời gian tới với cái sự phối hợp rất là chặt chẽ của Bộ Y tế.
Cùng các địa phương và đặc biệt là của toàn bộ hệ thống chính trị.
Thì y tế cơ sở sẽ có những cái bước chuyển mới, chuyển biến về chất lượng.
Và mạng lưới y tế cơ sở sẽ được tối ưu hóa về cấu trúc cũng như là những hoạt động chức năng.
Và trong đó có một cái chức năng đặc biệt quan trọng, đó là chức năng người gác cổng của hệ thống y tế.
Một lần nữa, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Lê Thu Hằng đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, Đồng bằng sông Hồng là khu vực đông dân cư bậc nhất ở Việt Nam.
Nâng cao chất lượng hệ thống y tế, bảo đảm chăm sóc sức khỏe cho người dân theo tiêu chí bao phủ, bình đẳng và chất lượng.
Là yêu cầu mà nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị đã đề ra. Và với việc Bộ Y tế tích cực triển khai.
Cụ thể hóa những nhiệm vụ này, trong đó đặc biệt tập trung nâng cao năng lực tuyến y tế cơ sở.
Tuyến được coi là người gác cổng hệ thống y tế, chất lượng hệ thống chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Sẽ có những chuyển biến mạnh mẽ trong thời gian tới ở đồng bằng sông Hồng.
Còn bây giờ, chương trình Động lực vùng sông Hồng hôm nay xin được dừng lại tại đây.